Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân sang tên đổi chủ phương tiện.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 58 quy định về quy trình cấp, thu đổi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo thông tư này thì người dân tiếp tục được đăng ký sang tên xe qua nhiều đời chủ.
Mà thiếu hoặc là mất giấy tờ chuyển quyền sở hữu.
Người dân cần tận dụng cơ hội này để chuyển đổi phương tiện hợp pháp.
Khi mà thông tư 58 sẽ hết hiệu lực trong năm nay.
Mua xe từ năm 2018, thế nhưng đến nay là cuối năm 2021.
Anh Công vẫn chưa thực hiện sang tên đổi chủ cho phương tiện di chuyển của mình.
Mọi loại giấy tờ chứng minh quyền sở hữu chiếc xe này chỉ là giấy bán xe viết tay.
Còn thực tế thì về mặt pháp lý, chiếc xe này vẫn thuộc quyền sở hữu của chủ đầu tiên.
Trong khi tiền thì anh đã trả đầy đủ để sở hữu phương tiện.
Giờ mà nếu mà đi đăng ký lại thì nó vừa mất thời gian vừa mất tiền bạc, cái thứ mình cũng đâm ra mình cũng bị lười đi.
Mức tiền mà để đóng cái này theo như mình tự tìm hiểu ấy.
Thì nó rơi vào tầm 2 triệu nếu mình đăng ký ở Hà Nội.
Khi mà mình là người ngoài tỉnh, mình đăng ký Hà Nội.
Nó đòi hỏi những cái giấy tờ thủ tục các thứ xem là mình đang làm việc ở đâu.
Như thế nào các thứ để nó xác định là mình ở Hà Nội bao lâu.
Qua như mình tìm hiểu mình thấy là thủ tục nó lằng nhằng nên là mình cũng lười.
Với lại như là mình mua xe này, cái giá trị xe.
Nó cũng thấp ấy. Nên là mình chỉ cần mua bán giấy viết tay.
Mình thấy như thế là nó đã đủ rồi.
Ngại làm các thủ tục hành chính, sợ mất thêm chi phí.
Đó là tâm lý của rất nhiều người sử dụng xe máy.
Và để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Thực hiện sang tên đổi chủ theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 58, qua đó tối giản các bước thủ tục.
Và tạo điều kiện tối đa cho người dân có thể sang tên đổi chủ cho phương tiện.
Trong đó, việc không cần tìm đến chủ cũ phương tiện.
Là điều kiện thuận lợi nhất cho người dân theo quy định của thông tư này.
Sẽ đảm bảo được cái quyền của người dân về cái sở hữu phương tiện hợp pháp.
Cái thứ hai là về thủ tục thì Bộ Công an cũng tạo điều kiện tối đa.
Giải quyết thủ tục hành chính và quá trình thực hiện.
Chúng tôi cũng tổ chức xác minh đối với các con liên quan.
Và rất nhanh gọn thủ tục và thời gian nhất định.
Khi mà người dân có một là chứng minh được cái quyền sở hữu hợp pháp của phương tiện đó.
Hai là qua quá trình xác minh thông tin các nghiệp vụ.
Mà không có tranh chấp và những cái dấu hiệu tội phạm.
Thì tôi sẽ giải quyết để cho sang tên để đảm bảo cái quyền lợi người dân.
Và cũng như là phục vụ cho công tác quản lý nhà nước.
Cái thứ ba là khi thực hiện điều này thì người dân cũng an tâm.
Về cái việc cái quyền sở hữu của mình đối với phương tiện.
Nó đảm bảo hợp pháp và nó đảm bảo cái quyền lợi của người dân.
Trong quá trình quản lý sử dụng phương tiện.
Hiện nay, người có nhu cầu sang tên đổi chủ.
Chỉ cần có giấy tờ của chủ xe ghi rõ quá trình mua bán.
Giao nhận xe hợp pháp, cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe, đăng ký xe.
Và trong 30 ngày không xảy ra tranh chấp khiếu kiện.
Cơ quan đăng ký sẽ cấp giấy thu hồi đăng ký và biển số.
Sau khi hoàn tất các giấy tờ lệ phí trước bạ.
Theo quy định của pháp luật, cơ quan công an sẽ kiểm tra.
Và cấp mới đăng ký biển số.
Đây là thủ tục sang tên đổi chủ hợp pháp tối giản nhất có thể.
Người dân cần tranh thủ thời gian này để sang tên phương tiện.
Hết năm nay, thông tư 58 sẽ hết hiệu lực.
Và việc sang tên đổi chủ phương tiện sẽ khó khăn hơn.